trong đó một chiến dịch mới năm ba trăm mười tiếp tục được thực hiện
Ông bắt đầu cho xây dựng một cây cầu bắc ngang sông Rhine tại Köln để mà thiết lập một căn cứ vĩnh viễn ở phía phải của bờ sông. Sau đó, một chiến dịch mới năm 310 tiếp tục được thực hiện. Năm 312, Constantinus đem quân vượt qua dãy Alps và tấn công Maxentius.
Ông nhanh chóng chinh phục vùng Bắc Ý trong các trận Turin và Verona, sau đó thẳng tiến về thành La Mã.
Nơi đó Constantinus với một đội quân gần 10 vạn người đã đánh bại Maxentius, con trai của cựu hoàng đế Maximianus, trong trận cầu Milvius nổi tiếng.
Trận đánh đã khẳng định quyền kiểm soát không thể chối cãi của Constantinus.
Với nửa phía tây của đế quốc La Mã, nhà sử học Paul K. Davis đã viết rằng.
Chiến thắng của Constantinus đã mang lại cho ông quyền kiểm soát đế quốc La Mã, mở đường cho Kitô giáo trở thành tôn giáo chủ đạo của đế quốc La Mã cũng như của toàn châu Âu. Sắc lệnh Milan nổi tiếng.
Chuyện kể rằng năm 312, trên đường chinh phạt tới Damas, Constantinus Đại Đế đã gặp ảo giác.
Ông nhìn lên trời và thấy dấu hiệu thập giá chắn trước.
Mặt với dòng chữ "Nhờ dấu hiệu này mà chiến thắng".
Ông cho theo dấu hiệu ấy lên cờ trận của mình.
Về sau, Constantinus xem chiến thắng mà mình có được là nhờ sự phù hộ của Chúa Trời.
Khi trở về, dù vẫn theo tôn giáo cũ nhưng ông đã bắt đầu tự xem mình là một tín đồ Kitô giáo.
Đến năm 313, Constantinus ra sắc lệnh Milan nổi tiếng, bãi bỏ toàn bộ các hình thức trừng phạt dành cho giáo dân áp dụng trước đó.
Đồng thời trả lại toàn bộ tài sản đã tịch thu cho giáo hội.
Và bởi vì Constantinus tự xem mình là người lãnh đạo toàn thể tín đồ.
Nên ông được coi là giáo hoàng đầu tiên một cách không chính thức.
Song như vậy cũng đã đủ để xác lập ưu thế tuyệt đối của Kitô giáo tại phần Tây La Mã.
Đến năm 320, Licinius, một hoàng đế La Mã khác đã vi phạm sắc lệnh Milan ở phía Tây.
Constantinus lập tức động binh đánh bại, bắt sống và xử tử Licinius vào năm 320.
Thế là La Mã chỉ còn một hoàng đế duy nhất.
Kitô giáo trở thành quốc giáo của toàn đế quốc.
Các thánh tích được tập trung, các vương cung thánh đường được xây dựng ở tân đô Byzantium cũng như cựu đô Roma.
Kể từ đó cho đến khi qua đời vào năm 337, Constantinus luôn luôn nâng đỡ Kitô giáo.
Từ tài chính cho đến địa vị.
Tăng lữ ra đời, các giáo xứ xuất hiện, hàng giáo phẩm, linh mục, giám mục, tổng giám mục.
Hồng Y giáo chủ và giáo hoàng cũng bắt đầu hình thành, liên kết chặt chẽ với thế quyền.
Đóng vai trò biểu tượng.
Tinh thần hưởng thụ mọi đặc quyền đặc lợi.
Trở lại với câu chuyện khẩu hiệu của Chúa mà Constantinus nhìn thấy.
Rất nhiều người đều không tin rằng nó có thật.
Có thể Constantinus cần một công cụ cai trị mới, đó là thần quyền.
Nói cách khác, ông thông minh và khôn khéo hơn các hoàng đế La Mã tiền nhiệm.
Khi chấm dứt việc đàn áp một tôn giáo đang đầy sức hấp dẫn và phù hợp với bối cảnh lịch sử.
Với việc làm hòa cùng Kitô giáo, ông thống nhất đế quốc, trở thành đại đế.
Thập giá từ một công cụ hành hình trở thành biểu tượng thánh giá.
Năm 325, Constantinus chủ trì công đồng Nicaea.
Đại hội nghị thống nhất giáo lý của các giáo phái Kitô.
Điều chưa hề xảy ra suốt khoảng thời gian tồn tại trước đó của tôn giáo này.
Kitô giáo Nguyên Thủy đã bị khai tử.
Thay vào đó là cơ cấu tổ chức và hệ thống tín điều.
Được đích thân Constantinus lựa chọn và chuẩn y.
Năm 340, Constantinus đặt cho Kitô giáo danh xưng chính thức.
Catholica Roma, Thiên Chúa giáo La Mã.
Trong đó Catholica có nghĩa là mang tính toàn cầu.
Vị hoàng đế hà khắc.
Vào năm 326, Constantinus Đại Đế cho tra khảo con trai cả là Crispus.
Và truyền lệnh hành quyết bởi vì ông tin vào các lời cáo buộc.
Rằng Crispus đã tư tình với thứ phi của mình.
Nhưng một vài tháng sau, ông cũng ra lệnh xử tử luôn Thứ Phi.
Vì bà ta là kẻ tung ra những cáo buộc.
Sai sự thật đó.
Vào năm 330, đế quốc La Mã đã trở nên cường thịnh hơn so với nhiều thập kỷ.
Trước khi hai phần Đông và Tây đã được hợp nhất.
Có thể đây là những giây phút xả hơi hiếm hoi cho đất nước.
Sau bao nhiêu cơn binh lửa dồn dập.
Lúc này lực lượng quân đội được nhà vua kiểm soát.
Việc xây cất những cung điện xa hoa kết hợp với việc sửa sang cơ cấu bưu điện và đường xá.
Đã khiến cho Constantinus áp đặt thuế đất hà khắc lên muôn dân.
Constantinus Đại Đế không hề có biện pháp phòng tránh.
những cuộc chiến tranh giành quyền thừa kế sau này.
2 năm trước khi qua đời, ông lại phân chia đế quốc.
Và phong các con làm phó hoàng đế.
sau khi ông qua đời vào ngày hai mươi hai tháng năm năm ba trăm ba mươi bảy
Ba người con trai là Constantinus đệ nhị, Constantius đệ nhị.
Và Constance đều muốn đích thân chấp chính.
Di sản của Constantinus Đại Đế.
Constantinus Đại Đế đã góp phần đưa Kitô giáo trở thành tôn giáo lớn nhất.
Của nền văn minh phương Tây.
Trong nhiều thế kỷ. Ngoài ra, việc ông dời đô về Constantinopolis.
Cũng đã giúp duy trì sự tồn tại của đế quốc La Mã thêm hàng nghìn năm nữa.
Mặc dù ông được các danh hiệu Đại đế là vì lòng mộ đạo của ông đối với Kitô giáo.
Nhưng công bằng mà nói, Constantinus cũng là một chỉ huy quân sự tài ba.
Constantinus Đại Đế không chỉ thống nhất đế quốc dưới sự cai trị của một vị vua duy nhất.
Mà còn đánh bại người Frank và người Alamani.
Trong những trận đánh đẫm máu vào các năm 306.
năm ba trăm linh sáu ba trăm linh tám người frank một lần nữa vào các năm ba trăm mười ba ba trăm mười bốn
Người Tevingian Goths vào năm 332 và người Sarmatia vào năm 334.
Bằng những chiến thắng này, Constantinus đã thu hồi hầu hết các tỉnh bị mất từ lâu như Dacia.
Trên phương diện văn hóa, Constantinus Đại Đế đã có nhiều đóng góp.
Cho sự hồi sinh của phong tục cạo râu của các nguyên thủ La Mã.
Từ thời Augustus cho đến Trajanus.
Phong tục này đã được đại tướng Scipio Africanus khởi xướng từ trước Tây lịch.
Và sau khi Constantinus chết, nó tiếp tục tồn tại cho tới thời kỳ Phocas cai trị Đông La Mã.
Constantinus Đại Đế cũng gây ra nhiều tranh cãi.
Ông đã bị cháu là hoàng đế triết gia Julianus chỉ trích kịch liệt.
Julianus coi Constantinus Đại Đế là một tên hôn quân vô đạo.
Nhà sử học Zosimus thì coi Constantinus là một kẻ có tội với sự tồn tại và phát triển của La Mã.
Là tác nhân khiến đế quốc Tây La Mã sụp đổ.
Tuy nhiên, học giả Kitô giáo như Lactantius và Eusebius lại tán thưởng Constantinus Đại Đế.
Là người bảo vệ toàn nhân loại do Chúa phái xuống trần gian.
Đế quốc Đông La Mã đã xem Constantinus Đại Đế là vị vua khai quốc.
Và đế quốc La Đức cũng xem ông là một trong những bậc tiền bối đáng kính.
Tại Đông La Mã, các hoàng đế kế nghiệp Constantinus Đại Đế luôn mong muốn và tỏ ra vinh dự.
Khi được tôn xưng là Constantinus mới.
Có 10 hoàng đế Đông La Mã, kể cả vị hoàng đế cuối cùng cũng lấy đế hiệu là Constantinus.
Hầu hết các giáo hội Kitô giáo Đông Phương đều xem Constantinus là một vị thánh.
Đôi khi ông được gọi là ngang với Thánh Tông Đồ hay là Thánh Tông Đồ thứ 13.
Nhưng bước sang thời kỳ cận đại, Constantinus Đại Đế bị chỉ trích thậm tệ trong sử sách.
nhà sử học người anh edward keynes nói rằng

Trong kiệt tác Lịch sử suy tàn và sụp đổ của đế quốc La Mã.
Tố cáo Constantinus là một ông vua tàn ác và phóng đảng.
Có thể xóa bỏ mọi quy định của công lý và cảm xúc của tự nhiên không chút do dự.
Để đạt được niềm đam mê hoặc quyền lợi của mình.
Cũng theo Gibbon, vị hoàng đế này chẳng có chút thiện cảm gì với tôn giáo.
Và ông chỉ tân Kitô giáo lên vì vấn đề chính trị.
Trong công trình khảo cứu The Age of Constantine the Great.
Nhà sử học Thụy Sĩ Jacob Burckhardt cũng lên án Constantinus Đại Đế.
Là một vị hoàng đế đặc biệt không trọng tín ngưỡng.
Bị đầu độc nặng nề bởi tham vọng và nỗi thèm khát quyền lực.
Thậm tệ hơn nữa, Burckhardt đánh giá ông là ông vua ích kỷ.
Và chỉ giỏi phá vỡ những lời thề, chẳng hề thiết tha gì với các vấn đề tôn giáo.
Ứng xử tuyệt đối thiếu logic.
Tác giả George Philip Baker nhận định Constantinus Đại Đế là một người hùng.
Và cuộc cách mạng Kitô giáo do ông lãnh đạo là một trong những cuộc cách mạng lớn nhất.
Trong suốt chiều dài lịch sử La Mã.
Không phải cuộc cách mạng nào cũng tạo ra những thay đổi quy mô lớn cho lịch sử nhân loại như thế.
Chính cuộc cách mạng này đã ảnh hưởng mạnh đến sự phát triển của toàn bộ nền văn minh Tây Âu.
Ngày nay Kitô giáo là một tôn giáo lớn ở các nước phương Tây.
Không những thế, Baker cũng đánh giá việc dời đô về Constantinopolis.
Là một đóng góp lớn cho sự vững mạnh của nền văn minh La Mã và Kitô giáo.
Thời nay, các nhà nghiên cứu về thời kỳ hậu cổ đại đã nỗ lực khảo cứu.
Để có nhận định khách quan về ông, không quá tưng bốc và cũng không quá hạ thấp.
Sau này để vinh danh Constantinus Đại Đế.
Chính phủ Serbia đã đặt tên một sân bay là Constantine Veliki, tức là Constantinus Đại Đế.
Nhà cầm quyền Serbia cũng từng lên kế hoạch xây một thập tự lớn mang tên là Constantine Veliki.
Nhưng dự án này đã bị bãi bỏ.
Năm 2012, người Serbia xây dựng một đài tưởng niệm Constantinus.
Lễ kỷ niệm sắc chỉ Milan cũng được tiến hành năm 2013.